Thưa quý vị, một vụ nổ đã xảy ra tại một nhà máy sản xuất pháo hoa ở thị trấn Sungai Kolo, tỉnh Narathiwat, miền nam của Thái Lan vào ngày hôm qua 29 tháng 7 đã làm cho 9 người thiệt mạng và 115 người bị thương.
Truyền hình địa phương đăng hình ảnh cột khói lớn trên bầu trời và nhiều cửa hàng, nhà ở cũng như phương tiện bị hư hại nặng vì áp lực mạnh từ vụ nổ.
Điều tra ban đầu cho thấy nguyên nhân là lỗi kỹ thuật trong quá trình hàn thép khi thi công sửa chữa tòa nhà khiến cho khu nhà kho chứa pháo hoa phát nổ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy địa phương đã ngay lập tức được huy động để khống chế đám cháy và tìm kiếm nạn nhân.
Hàng trăm người dân xung quanh được cảnh báo sơ tán, tránh xa khu vực hiện trường do lo ngại còn pháo hoa phát.